Tình hình giải ngân vốn ODA, vốn vay ưu đãi nước ngoài năm 2019 rất thấp.
Tính đến 31 tháng 8 năm 2019 thì cả nước mới giải ngân được 6.480 tỷ đồng vốn ODA.
Có nghĩa là chỉ đạt 10,7% kế hoạch vốn do Quốc hội giao là 60.000 tỷ đồng.
Nguyên nhân của tình trạng giải ngân chậm kế hoạch vốn ODA, vốn vay ưu đãi năm 2000.
Chủ yếu là do kế hoạch đầu tư công trung hạn bố trí thiếu so với nhu cầu.
Theo thống kê của Bộ Tài chính, có 26 khoản vay với tổng giá trị 3.462 triệu đô la Mỹ kỳ mới từ năm 2016 đến nay.
có nhu cầu giải ngân nhưng chưa được đưa vào kế hoạch đầu tư công trung hạn giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Một nguyên nhân nữa là điều chỉnh kế hoạch vốn đầu tư công chậm.
Việc điều chỉnh kế hoạch diễn ra liên tục, tuy nhiên thủ tục điều chỉnh kế hoạch rất phức tạp, mất nhiều thời gian.
Ngoài ra còn nhiều vướng mắc về thủ tục đầu tư, thủ tục cho vay lại, thủ tục kiểm soát chi, giải ngân, rút vốn.